Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội cho biết.
Mọi thủ tục liên quan đến việc thi công đào hạ thay thế đê Nghi Tàm đã gần hoàn tất.
Từ ngày 15 tháng 11 sẽ chính thức thực hiện toàn bộ quyết định phân luồng cấm một chiều đường để tiến hành đào hạ đê.
Theo phương án phân luồng giao thông để phục vụ thi công, các phương tiện ô tô, xe máy.
Lưu thông từ cửa khẩu An Dương đến khách sạn Thắng Lợi sẽ được phân luồng đi theo đường Nghi Tàm.
Chiều ngược lại đi theo phố Yên Phụ nhỏ.
Đơn vị thi công sẽ làm liên tục, tuy nhiên sẽ không thể nhanh bởi phải vừa làm vừa đảm bảo giao thông.
Đây là dự án được đánh giá vừa khắc phục tình trạng ùn tắc tại nút giao An Dương, Thanh Niên.
Tạo thuận lợi cho việc kết nối nhanh giữa trung tâm chính trị Ba Đình với cửa ngõ hàng không quốc tế Nội Bài.
thông qua cầu Nhật Tân và đường nối từ cầu Nhật Tân tới sân bay Nội Bài.
Dự kiến, việc thay thế đê đất bằng tường chắn bê tông cốt thép sẽ diễn ra trong vòng 5 tháng.